Trong bài phát biểu trước Quốc hội Ireland ngày 6 tháng 4, Tổng thống Ukraine, ông Zelensky đã chỉ trích sự do dự của châu Âu trong việc cấm nhập khẩu năng lượng từ Nga.
Tổng thống Zelensky cho rằng một số nhà lãnh đạo châu Âu chỉ lo sợ và quan tâm đến thiệt hại về kinh tế.
Những lời hùng biện về các lệnh trừng phạt đã xuất hiện, nhưng tôi không thể dung thứ cho bất cứ sự thiếu quyết đoán nào.
Sau tất cả những gì chúng tôi đã trải qua và mọi thứ Nga đã làm.
Theo Irish Times, Tổng thống cũng yêu cầu Ireland thể hiện vai trò lãnh đạo nhiều hơn nữa và thuyết phục đối tác Liên minh châu Âu đưa ra các biện pháp trừng phạt cứng rắn nhằm vào Nga.
Ông Zelensky nói, chúng ta phải chấm dứt giao dịch với Nga, chúng ta phải cắt đứt mối quan hệ giữa ngân hàng Nga với hệ thống toàn cầu, cắt nguồn thu nhập từ dầu.
Cùng ngày, bà Ursula von der Leyen, người đứng đầu Ủy ban châu Âu cho biết, khối này sẽ áp dụng các biện pháp trừng phạt mạnh hơn nữa nhằm vào Nga, có thể liên quan tới lĩnh vực dầu mỏ và khí đốt.
Trước đó, EU đã công bố gói trừng phạt thứ năm, bao gồm lệnh cấm nhập khẩu dầu và than của Nga.
Bà von der Leyen nói, đây sẽ không phải là biện pháp trừng phạt cuối cùng của chúng tôi. Chúng tôi đã cấm nhập khẩu than và giờ sẽ xem xét cả dầu mỏ nữa.
Charles Michel, Chủ tịch Hội đồng châu Âu, lặp lại tuyên bố của bà von der Leyen.
Ông cho biết việc cấm vận dầu và khí đốt của Nga sẽ là bước đi cần thiết, chỉ là sớm hay muộn.
Ngoại trưởng Ukraine, ông Dmytro Kuleba bày tỏ cảm kích trước gói trừng phạt mới này.
Tuy nhiên, ông tiếp tục kêu gọi EU tiến xa hơn nữa, cần nhắm vào khí đốt, dầu mỏ, bởi thời điểm khó khăn đòi hỏi những quyết định khó khăn.
Quan chức Bộ Quốc phòng Cộng hòa Séc tiết lộ, nước này đã gửi xe tăng T-72M và nhiều vũ khí hạng nặng khác tới Ukraine.
Theo các quan chức Bộ Quốc phòng Cộng hòa Séc, nước này đã gửi hơn một chục xe tăng T-72M cho Ukraine.
Ngoài ra, quốc gia Trung Âu này cũng đã cung cấp lựu pháo và xe chiến đấu bộ binh lội nước BMP-1.
Nỗ lực này đánh dấu lần đầu tiên một quốc gia cung cấp xe tăng cho Ukraine kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt vào hôm 24 tháng.
Những nguồn cung cấp vũ khí này được tài trợ bởi chính phủ Séc và các nhà tài trợ tư nhân.
Các quan chức ở sườn phía đông của NATO lo lắng viện trợ của phương Tây không đủ so với những gì Ukraine cần, nếu xét đến cường độ của xung đột.
Một quan chức cấp cao Ba Lan cho biết, trong một ngày, Ukraine sử dụng lượng vũ khí tương đương với số lượng họ nhận được trong một tuần.
Ngoài xe tăng, các chính phủ.
Trung Âu, bao gồm cả Cộng hòa Séc, đang cân nhắc rủi ro để khi Ukraine chuyển các thiết bị hư hỏng tới nước họ để sửa chữa.
Slovakia, một quốc gia không có xe tăng để hỗ trợ, đã thảo luận về vấn đề này, một quan chức cấp cao tiết lộ.
Nga đã nhắm mục tiêu cụ thể vào ngành công nghiệp quốc phòng của Ukraine, phá hủy các cơ sở có thể tiến hành sửa chữa và tái tạo lại các trang thiết bị.
Một quan chức Bộ Quốc phòng Séc nói, nếu giao tranh kéo dài, các thiết bị quân sự cần được bảo dưỡng.
Các trung tâm sửa chữa của Ukraine sẽ có quá nhiều việc và họ đang yêu cầu các đồng minh gần đó giúp đỡ.
Ban đầu, phương Tây chủ yếu cung cấp tên lửa vác vai như NLAW, Javelin và Stinger cho Ukraine.
Hiện Ukraine ngăn chặn Nga tiến công ở khu vực phía đông Donbass và cố gắng giành lại nơi Nga kiểm soát ở phía nam.
Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rằng Ukraine khó có thể thực hiện kế hoạch này nếu không có nguồn viện trợ vũ khí hạng nặng ổn định.
Một hội nghị gồm 35 quốc gia.
Do Vương quốc Anh triệu tập tại London vào tuần trước đã đồng ý cung cấp cho Ukraine pháo tầm xa, hệ thống phòng không và xe chiến đấu bộ binh.
Tuy nhiên, họ không tán thành việc chuyển giao xe tăng.
Các nước thành viên NATO cũng đang tìm cách cung cấp vũ khí bổ sung và tiên tiến hơn, chẳng hạn như hệ thống phòng không và vũ khí chống tăng Javelin.
Tổng thư ký NATO cho biết các đồng minh đã cung cấp cho Kiev nhiên liệu, đạn dược, mũ bảo hiểm, đồ bảo hộ và vật tư y tế.
NATO cho rằng Nga sẽ thực hiện cuộc tấn công lớn ở phía đông nam của Ukraine trong những tuần tới và muốn nhanh chóng tiếp tế cho quân đội Kiev.